đã có bốn mươi một tám trăm linh doanh nghiệp phải rút khỏi thị trường tăng năm sáu so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín
trong đó số doanh nghiệp phải đăng ký tạm dừng kinh doanh trong ngắn hạn là hai mươi hai bảy trăm linh
4 tháng đầu năm đã có 41.800 doanh nghiệp phải rút khỏi thị trường, tăng 5,6% so với cùng kỳ năm 2019. Trong đó, số doanh nghiệp phải đăng ký tạm dừng kinh doanh trong ngắn hạn là 22.700, tăng 33,6% so với năm ngoái và là mức cao nhất trong vòng 5 năm qua.
Không lùi bước trước khó khăn, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Nhà nước.
Sự chỉ đạo điều hành của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các ngành, các cấp, các địa phương, cả hệ thống chính trị đã đoàn kết trên dưới một lòng.
Thống nhất triển khai quyết liệt nhiều biện pháp đồng bộ, vừa ngăn chặn, hạn chế tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Vừa bảo đảm thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an sinh, an toàn xã hội.
Để nền kinh tế không bị đổ gãy.
Đã có những quyết sách được đưa ra chỉ trong vòng 2 đến 3 tuần.
Với những gói hỗ trợ doanh nghiệp người dân lớn chưa từng có.
Ngay từ rất sớm, chính phủ Việt Nam đã công bố một giải pháp tổng thể chống dịch COVID-19.
Hỗ trợ doanh nghiệp và người dân chịu ảnh hưởng từ đại dịch.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã triển khai gói hỗ trợ tiền tệ trị giá hơn 300.000 tỷ đồng.
Cho các doanh nghiệp và người dân vay với lãi suất ưu đãi.
Tính đến ngày 8 tháng 6, sau hơn 2 tháng triển khai quyết liệt các chính sách hỗ trợ.
Toàn hệ thống ngân hàng trên cả nước đã cơ cấu lại thời hạn trả nợ cho trên 249.100 khách hàng.
với tổng dư nợ một trăm bảy mươi hai ba trăm sáu mươi năm
Hệ thống các tổ chức tín dụng đã miễn, giảm lãi suất cho 403.177 khách hàng.
Với dư nợ ước trên 1,2 triệu tỷ đồng.
Chủ động, đặc biệt là thống đốc đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng phải đơn giản hóa thủ tục ngay từ khi triển khai thông tư 01, làm sao để người dân tiếp cận nhanh nhất. Thứ hai là cái gói 250.000 tỷ thì tôi cũng xin nhắc lại là đây là cái chương trình tín dụng mà ngành ngân hàng khi ban đầu mới xảy ra dịch Covid thì chưa xác định được là cái ảnh hưởng của dịch Covid nó là bao nhiêu, cho nên là mới dành bước đầu là 250.000 tỷ là các ngân hàng tự nguyện.
Bây giờ nó không phải là 250 tỷ, là hơn 1 triệu tỷ cho vay mới.
Từ 23 tháng 1 đến nay với mức lãi suất ưu đãi.
Và không thể yêu cầu ngân hàng nước là quy định cụ thể là đối tượng nào được đưa hưởng cái chính sách này.
Bởi vì tất cả các doanh nghiệp đều được vay nếu như có phương án sản xuất kinh doanh có hiệu quả.
Và với lãi suất thấp hơn lãi suất cho vay ban đầu là từ 0,5 đến 2,5%.
Bộ Tài chính cũng triển khai gói hỗ trợ về tài khóa trị giá 180.000 tỷ đồng.
Để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi covid mười chín.
Thông qua việc giãn, hoàn thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thuế thu nhập cá nhân và tiền thuê đất.
Bên cạnh đó, Bộ đã đề xuất Chính phủ trình Quốc hội dự thảo nghị quyết.
Về một số chính sách thuế thu nhập doanh nghiệp nhằm hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Nếu dự án được thông qua, sẽ có khoảng 700.000 doanh nghiệp.
Chiếm khoảng 93% tổng số doanh nghiệp trong cả nước được hưởng lợi.
Bộ Tài chính cũng đã trình chính phủ gói chính sách giảm phí, lệ phí dự kiến khoảng 40.000 tỷ đồng.
Ngoài ra, một số gói hỗ trợ khác cũng đã được triển khai như gói an sinh xã hội trị giá 62.000 tỷ đồng.
để hỗ trợ 20 triệu người nghèo và người thất nghiệp.
Gói hỗ trợ giá điện khoảng 12 tỷ đồng.
Gói hỗ trợ giá viễn thông khoảng 15.000 tỷ đồng.
Và miễn giảm khoảng 20.000 tỷ đồng các loại thuế, phí, lệ phí cho doanh nghiệp, người dân.
Chính phủ cũng đã đặt mục tiêu tập trung giải ngân hết số vốn đầu tư công năm hai nghìn hai mươi.
Với tổng giá trị 686 tỷ đồng để thúc đẩy quá trình phục hồi kinh tế.
Coi đây là nhiệm vụ chính trị trọng tâm trong năm 2020 của các cấp, các ngành. Chúng ta nghĩ làm sao biến nguy thành cơ sau dịch Covid-19, làm thế nào để nền kinh tế tăng tốc, không chỉ bù đắp những tổn thất.
Trong bối cảnh ngân sách nhà nước còn có nhiều khó khăn.
Chính phủ Việt Nam thể hiện những nỗ lực to lớn.
Khi dành ra một gói giải pháp với quy mô tương đối lớn.
Với diện bao phủ rộng và liều lượng phù hợp.
Các giải pháp đồng bộ này không chỉ giúp doanh nghiệp duy trì hoạt động sản xuất kinh doanh.
Mà còn đảm bảo công ăn việc làm cho người lao động và thực hiện các chính sách an sinh xã hội.
Nhiều chuyên gia kinh tế đánh giá.
Các chính sách kinh tế của chính phủ Việt Nam là kịp thời, quyết liệt và khá phù hợp với tình hình.
Các chính sách này đã góp phần giúp tăng trưởng GDP của Việt Nam trong quý 1 năm 2020 đạt 3,8.
Mức thấp nhất trong 10 năm qua do tác động của dịch bệnh.
nhưng vẫn là kết quả đáng khích lệ trong bối cảnh suy thoái toàn cầu.
Nhiều nền kinh tế tăng trưởng âm.
Một con virus nhỏ bé nhưng chỉ trong một thời gian rất ngắn đã khiến.
Toàn bộ mô hình phát triển kinh tế toàn cầu đã sụp đổ.
Giàu có là thế, văn minh là thế, nhưng nhiều quốc gia phát triển nhất thế giới vẫn rơi vào tình cảnh điêu đứng.
Đại dịch đang điểm huyệt các lỗi mang tính cấu trúc của một hệ thống đã được định hình trong nhiều thập kỷ qua.
Bất bình đẳng kinh tế, các cấu trúc không ổn định dựa vào nhau trong trạng thái bấp bênh.
Nên khi chỉ một thành phần trong đó mất cân bằng, các hệ thống khác sẽ sụp đổ đồng loạt.
Trên khắp thế giới, các nước liên tục tuyên bố mở hầu bao và triển khai các nỗ lực tài chính tổng hợp lớn nhất.
Kể từ Thế chiến thứ hai nhằm cứu vãn nền kinh tế.
Cho đến giờ vẫn chưa thể lường trước được những tác động mà đại dịch COVID-19 đã gây ra với thế giới.
Nhưng có một điều chắc chắn, đó là Covid-19 đã đánh một đòn chí tử vào mô hình toàn cầu hóa hiện nay.
Đầu năm 2020, khi dịch COVID-19 vẫn chưa vượt qua biên giới Trung Quốc, một showroom ở New Zealand không thể giao cho khách một thiết bị.
Mang thương hiệu Đức bởi vì nhà máy ở Thượng Hải đã đóng cửa. Cùng lúc, các ông lớn hàng xa xỉ như LV, Dolce Gabbana ngồi trên đống lửa.
Bởi ở thị trường béo bở nhất của họ, người dân không thể đi mua sắm.
Tại Pháp, những việc nhỏ như viên thuốc trên tay hay thậm chí là bữa tối hôm nay nguồn gốc từ đâu bỗng chốc trở thành vấn đề lớn.
Một số ngành công nghiệp như dược phẩm đang gặp vấn đề nghiêm trọng.
Có nhiều loại thuốc quan trọng mà 80 thành phần đang phải nhập khẩu từ Trung Quốc.
Đại dịch này cho thấy việc nhiều vấn đề không thể giải quyết bằng kinh tế thị trường.
Đặt thực phẩm của chúng ta, thậm chí là chất lượng cuộc sống của chúng ta vào tay chỉ một nước khác là điên rồ.
17 năm kể từ dịch SARS năm 2013, tỷ trọng GDP của Trung Quốc với thế giới đã tăng 4 lần. Dịch bệnh lần này chỉ càng củng cố thêm quyết tâm của chính quyền.
Tổng thống Donald Trump và Quốc hội Mỹ trong việc tách rời nền kinh tế và liên kết công nghệ khỏi Trung Quốc.
Nối tiếp Mỹ, tháng 5, Thủ tướng Narendra Modi tuyên bố một kỷ nguyên mới về tự chủ kinh tế Ấn Độ đã bắt đầu.
Gói kích thích chống Covid-19 của Nhật Bản bao gồm trợ cấp cho các công ty chuyển nhà máy về nước.
Còn các quan chức EU đang lên phương án về một quỹ mua cổ phần trong các công ty quan trọng.
Rất nhiều chủ doanh nghiệp đang phụ thuộc vào Trung Quốc. Phải tính toán lại, không chỉ là hồi hương các nhà máy.
Việc chuyển dây chuyền cung ứng tới các nước như Việt Nam, Bangladesh, Thổ Nhĩ Kỳ hay Brazil.
Sẽ còn mang lại lợi ích đa dạng hóa hơn nữa.
Tất nhiên, xét mức độ liên kết, hội nhập quá sâu trong nhiều năm.
Quá trình thoát lệ thuộc sẽ rất đau đớn và tốn kém.
Tháng 4, Ngoại trưởng Pakistan đưa ra đề nghị khẩn cấp nền kinh tế Pakistan đang rơi tự do và nước này.
Cần được Trung Quốc tái cấu trúc hàng tỷ đô la Mỹ nợ. Các yêu cầu tương tự từ Kyrgyzstan, Sri Lanka.
Cũng lũ lượt được gửi tới Bắc Kinh.
Bình luận Trung Quốc đang tiến thoái lưỡng nan bởi chấp nhận giãn nợ cho các nước sẽ càng kéo căng hệ.
Thống tài chính nước này. Tuy nhiên, nền kinh tế số 2 thế giới hơn bao giờ hết đang cần duy trì sức.
Ảnh hưởng trong bối cảnh bị nhiều nước phương Tây chỉ trích vì cách ứng phó với dịch bệnh.
Tolerance for corruption. All of the right things. Tôi nghĩ hậu COVID-19, các vấn đề địa chính trị không những quay trở lại mà còn trở lại mạnh mẽ hơn.
Nữa. Các nước đang cạnh tranh chiến lược sẽ càng cạnh tranh mạnh hơn nữa.
Theo các chuyên gia, COVID-19 sẽ là khởi đầu của một kỷ nguyên mới, trong đó trật tự quốc tế thiếu.
Một lực lượng lãnh đạo chủ đạo, làm cho khái niệm cực mờ đi chưa từng thấy, đấu tranh công khai hay ngấm.
Ngầm giữa các quốc gia diễn ra trong nhiều lĩnh vực, nhiều mặt trận và nhiều khía cạnh. Trên thực tế.
Pháp và Anh đang tranh cãi về các quy tắc kiểm dịch. Trung Quốc đang đe dọa áp thuế trừng phạt Australia do.
Tranh cãi về nguồn gốc virus SARS-CoV-2 và Nhà Trắng vẫn tiếp tục con đường chiến tranh thương mại.
Những gì chính phủ các nước làm hôm nay sẽ định hình một thế giới hậu Covid trong nhiều năm tới.
Thế giới sẽ không còn nhìn toàn cầu hóa dưới con mắt ngây thơ như trước nữa. Trong 40 năm qua,
Thành tựu vượt bậc của Trung Quốc dựa trên cơ sở một trật tự thế giới ổn định, nơi mà đồng tiền.
Hàng hóa và cả con người tự do di chuyển tới bất cứ đâu, nơi nào có chi phí thấp nhất, đem lại hiệu quả kinh tế.
Nhất. Hậu Covid, một trong những hậu quả nặng nề và kéo dài nhất với Trung Quốc, đó là việc nền kinh.
Tế thế giới sẽ đẩy nhanh tốc độ tách rời nước này theo một cách nào đó, hình thành một tình huống.
Chiến tranh lạnh kiểu mới. Nhìn vào quá khứ, sau đại dịch cúm Tây Ban Nha 1918, thế giới đã chứng.
Kiến đại suy thoái, đồng bảng Anh mất đi thế độc tôn và siêu cường kinh tế mới ra đời. Còn trong.
Năm nay, World Bank ước tính hơn 100 nền kinh tế sẽ rơi vào suy thoái. Hệ thống tài chính toàn cầu.
Vốn tiếp tục phải tăng vay nợ để kích thích tăng trưởng và có thể để lại nhiều gánh nặng về.
Sau. Dự báo đến cuối năm, dịch bệnh sẽ đẩy thêm 130 triệu người rơi vào nghèo đói. Trật tự kinh.
Tế thế giới có thể được cải tổ lại trên quy mô lớn và đại dịch COVID-19 sẽ thay đổi cục diện phát.
Triển toàn cầu hiện nay. Thưa quý vị, hai chữ Việt Nam đã tràn ngập các mặt báo quốc tế thời.
Gian qua, Việt Nam là ngọn hải đăng trong phòng chống dịch COVID-19 trên thế giới.
Nhưng đồng thời cũng nổi lên là điểm sáng đầu tư vào lúc này. Theo các chuyên gia.
Với trật tự kinh tế thế giới đang hình thành, một cơ hội vàng đang mở ra cho Việt Nam. Do vậy.
Việc trước mắt không phải chỉ lo chuẩn bị cho khả năng khôi phục sản xuất sau dịch.
Mà cần phải nắm bắt ngay xu hướng chuyển dịch đầu tư mới này của thế giới.
Xây dựng chiến lược phù hợp, nắm bắt cơ hội. Tạp chí Forbes đã có hẳn một bài phân tích sâu.
Mang tiêu đề "Tại sao thế giới nên đầu tư vào Việt Nam hậu Covid-19". Theo đó.
Việt Nam hiện đang có rất nhiều lợi thế so với các quốc gia khác.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, Việt Nam luôn ổn định chính trị, góp phần đưa đất nước phát triển.
Hòa bình, thịnh vượng trong thời gian qua, sự ủng hộ niềm tin không phai nhạt của nhân dân.
Đối với Đảng, Nhà nước và sự nghiệp cách mạng của đất nước.
Tăng trưởng kinh tế nhanh và ổn định, Việt Nam đạt được tốc độ tăng trưởng GDP 7,02% trong năm 2022.
Thuộc hàng cao nhất trên thế giới. Trong khi kinh tế thế giới được dự báo mức tăng trưởng âm trong năm nay.
Thì Việt Nam vẫn được dự báo tăng trưởng kinh tế ở mức 2,7.
Nguồn lao động của Việt Nam trẻ, có kỹ năng với mức giá nhân công thấp.
Chính phủ nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh.
Theo Ngân hàng Thế giới WB, Việt Nam cải thiện vượt bậc môi trường kinh doanh trong 10 năm qua.
Xếp thứ 70 trong số 190 nền kinh tế.
Cho đến nay, Việt Nam đã ký 12 FTA với các đối tác, bao gồm các FTA thế hệ mới trên thế giới với các cam kết sâu rộng.
Việt Nam có rất nhiều lĩnh vực còn tiềm năng lớn chưa khai thác như nông nghiệp và năng lượng.
Trên thực tế thì một số công ty đa quốc gia đã dục dịch lên kế hoạch mở rộng hoạt động ở Việt Nam từ năm ngoái.
Bởi căng thẳng thương mại Mỹ Trung.
Nhưng COVID-19 đang là chất xúc tác mới thúc đẩy quá trình dịch chuyển sản xuất diễn ra nhanh hơn.
Google và Microsoft muốn chuyển dây chuyền sản xuất tại Trung Quốc sang Việt Nam.
Nintendo sẽ lắp ráp máy chơi game Switch tại Việt Nam.
Việt Nam được các đối tác sản xuất iPhone Foxconn.
Pegatron nhắm tới.
Những thông tin này vốn dĩ đã từng được nhắc tới ngay từ thời điểm trước COVID-19.
Tuy nhiên, sau khi dịch lan rộng trên toàn cầu, giai đoạn phục hồi hậu COVID-19 đã được xem là thời điểm thích hợp.
Để dịch chuyển một phần chuỗi cung ứng khỏi nền kinh tế số 2 thế giới.
Đó không chỉ là nhận định của những chuyên gia phương Tây mà đến ngay từ các doanh nhân Trung Quốc.
Như ông chủ hãng kính Fiao, đơn vị đi tiên phong đầu tư vào sản xuất ở Mỹ.
Đã từng được nhắc đến trong bộ phim tài liệu đoạt giải Oscar năm nay.
Sau đại dịch, vai trò của Trung Quốc trong chuỗi cung ứng sẽ suy giảm.
Tuy nhiên, các nước giàu sẽ rất khó khăn để có thể đưa sản xuất trở lại sân nhà.
Khi đã ra nước ngoài từ nhiều thập kỷ.
Khi trở lại sân nhà không phải là giải pháp tối ưu thì lựa chọn khác sẽ là đa dạng hóa.
Với nhiều đối tác khác nhau. Điều này đã được nâng tầm thành một chiến lược.
Được nhiều nền kinh tế lớn theo đuổi.
Nhóm bộ tứ mở rộng do Mỹ dẫn đầu đang nổi lên là một trong những sáng kiến đáng chú ý nhất.
Mà trong đó khuyến khích các công ty.
Chuyển sang những đối tác như Ấn Độ hay Việt Nam là một mục tiêu hàng đầu.
Chính phủ Nhật Bản cũng thúc đẩy một kế hoạch tương tự và đã chi khoản ngân sách.
Lên tới 2,2 tỷ đô la Mỹ cho vấn đề này.
Vốn đã thu hút nhiều doanh nghiệp Nhật Bản những năm gần đây.
Việt Nam đã nhanh chóng lọt vào mắt xanh của giới đầu tư.
Theo một khảo sát trực tuyến của công ty NAA Nhật Bản.
Việt Nam đứng đầu trong số những điểm đến tiềm năng nhất của năm nay.
Tại các khu công nghiệp, mô hình doanh nghiệp Nhật Bản mới đi cùng một doanh nghiệp.
Đã đầu tư sẵn đang dần trở nên phổ biến.
Góp phần thúc đẩy các công ty Nhật Bản đang hoạt động sẵn sàng mở rộng dây chuyền của mình.
Cơ hội phục hồi kinh tế sớm sau dịch đã đặt Việt Nam ở vào vị trí hàng đầu.
Trong mắt các nhà đầu tư quốc tế.
Và điều này càng được củng cố nhờ những nỗ lực mở rộng môi trường đầu tư.
Các doanh nghiệp Nhật mong muốn đầu tư đang được các ngân hàng Việt Nam hỗ trợ rất tốt.
Họ có bộ phận chuyên tìm hiểu chính sách và thông tin để tạo thuận lợi cho các công ty Nhật Bản.
Từ đầu năm.
Con số vốn nước ngoài vào các khu công nghiệp và chế xuất tại tp hcm.
Đã lên tới 66 triệu đô la Mỹ, gấp 3 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Rõ ràng từ những khó khăn do dịch bệnh.
Cơ hội để Việt Nam khẳng định vai trò trong chuỗi cung ứng toàn cầu đã hiện hình rõ rệt hơn.
Cơ hội dành cho Việt Nam là có và đã hiển hiện ngày một rõ ràng hơn.
Nhưng việc nắm bắt được cơ hội hay không lại là câu chuyện khác.
Bởi các nước như Ấn Độ, Indonesia hay Thái Lan cũng nhìn thấy cơ hội và đã đặt ra mục tiêu rõ ràng.
Đang ráo riết thực hiện để thu hút làn sóng dịch chuyển đầu tư FDI.
Việt Nam cũng đang rất nỗ lực để không bỏ lỡ cơ hội như đã từng bỏ lỡ.
Bởi những nguyên nhân cơ bản như là việc thực thi, năng lực cụ thể hóa chủ trương, chính sách thành những chương trình hành động.
Việc làm cụ thể còn nhiều hạn chế, cơ sở hạ tầng giao thông vừa thiếu vừa yếu.
Lao động tay nghề cao chưa nhiều, thủ tục hành chính nhiều khê.
Nhiều chính quyền cấp địa phương chưa thực sự minh bạch, công tâm trong thực thi công vụ vì mục tiêu chung.
Nạn tiêu cực, lợi ích nhóm đang chi phối các quá trình ra quyết định.
Tháo gỡ được những rào cản đó, việc đón bắt cơ hội sẽ chắc chắn và hiệu quả hơn.
Phải bán nhà cửa, hàng nghìn người thất nghiệp, sản xuất khó khăn.
Đây là những thông tin không lạc quan cho người dân, doanh nghiệp và nền kinh tế chỉ trong một thời gian ngắn.
Khi cả nước đang cố gắng trở lại với trạng thái bình thường mới.
Thách thức chồng lên thách thức.
Hàng nghìn công nhân dệt may, lợi thế nhân lực lao động rẻ của Việt Nam.
Thu hút FDI từ nhiều năm qua đang đứng trước cảnh thất nghiệp.
Họ sẽ không còn chỗ đứng trước những đòi hỏi của một thời đại sản xuất kinh doanh mới.
dựa trên công nghệ 4.0 đang ngày một gia tăng.
Trong khi đó, đào tạo nhân lực chất lượng cao là một trong ba đột phá chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
Từ 2011 đến 2015.
Để chuẩn bị cho sự tất yếu.
Khi công nghệ đang thay thế nhân công giá rẻ.
Nhưng đáng tiếc, chất lượng nhân lực của chúng ta đến nay mới chỉ đạt khoảng 25% so với nhu cầu. Được.
Thành ra cái chuyện đón lõng cái dòng vốn đầu tư mới vào ấy.
Thì một trong nhân tố cơ bản là cái lao động.
Mà chúng ta chủ trương là 50% lao động của chúng ta là có đào tạo.
Nhưng mà hiện nay vẫn 25%, không thay đổi gì cả.
Thì nói thì rất nhiều.
Nhưng mà cái tổ chức thực hiện thì là đại sự.
Chúng tôi trong vòng 10 năm qua thì có tiến hành khảo sát các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Thì chúng tôi có một câu hỏi tương đối thú vị rằng là yếu tố nào khiến họ chọn Việt Nam làm địa điểm đầu tư.
Khi so sánh với các quốc gia khác.
Chỉ ra rất nhiều yếu tố thì phải nói rằng là những yếu tố hàng đầu.
Yếu tố mà khiến Việt Nam được lựa chọn.
Đấy là yếu tố giảm chi phí.
Đó là đất đai rẻ, lao động rẻ, tiêu chuẩn môi trường chưa thực sự cao.
Có lẽ đất đai rồi cũng sẽ hết.
Và chúng ta cũng không thể, người lao động Việt Nam không thể luôn luôn có lợi thế là lương rẻ được.
Chính vì vậy mà Việt Nam thời gian tới phải trở đến một điểm đến mà làm ăn của các dòng đầu tư mà có chất lượng cao.
Ví dụ trong ngành của bọn mình là ngành công nghiệp chế tạo.
Thì ví dụ như là những cái yêu cầu về kỹ sư hay kể cả là những kỹ thuật viên.
Học hệ trung cấp ra.
Thì cái đáp ứng được yêu cầu thực tiễn từ các trường đào tạo công lập của Việt Nam là rất là yếu so với lại yêu cầu của doanh nghiệp.
Chúng ta hay nói về nguồn nhân lực chất lượng cao, có kỹ năng, có tay nghề.
Phải xây dựng được một cái lực lượng này thì mới đáp ứng được các yêu cầu ngày càng cao của các cái dự án đầu tư.
Trong thời gian tới mà chúng ta đặt ra một cái yêu cầu là các dự án phải có chất lượng, đặc biệt là chất lượng về công nghệ thân thiện với môi trường.
Cái đấy thì nó song hành đòi hỏi.
Cái người lao động trong các cái dự án đấy cũng phải có một cái chất lượng và tay nghề thật cao thì mới đáp ứng được yêu cầu.
Nhà nước cũng đã có những hỗ trợ thiết thực cho người dân và doanh nghiệp chịu ảnh hưởng của COVID-19.
Gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng trong bối cảnh ngân sách cạn kiệt, không thể bao phủ đến từng người dân và doanh nghiệp.
Không ai có thể biết được sẽ có thêm bao nhiêu doanh nghiệp tuyên bố cắt giảm nhân lực, bao nhiêu hộ gia đình phải bán nhà cửa trong thời gian tới.
Cũng không ai có thể ngờ được.
Dịch Covid chưa kết thúc, lại thêm dịch tả lợn châu Phi khiến gần 6 triệu con lợn bị tiêu hủy.
Đây là nguyên nhân cơ bản khiến giá thịt lợn tăng đột biến.
Người dân phải cân đối bữa ăn hàng ngày, bà con chăn nuôi lao đao cầm chừng.
Hai kỳ họp thường trực chính phủ đầu tháng 5 và tháng 6 vẫn chưa tìm ra giải pháp căn cơ. Nhưng chúng ta có thể người dân cảm thấy một cách quyết liệt.
Trên nghị trường Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khuyến khích mọi người dân lựa chọn thực phẩm khác.
Nhân cái diễn đàn này đề nghị này, chúng ta tập trung cũng phải khuyến cáo, phải lựa chọn cái sản phẩm nó đa dạng ra, thực phẩm đa dạng.
Không có lý gì bây giờ cứ tập trung ăn thịt lợn cả. Thịt gà rất tốt, cũng bà con nông dân chúng ta sản xuất ra.
Cá cũng vậy, tôm cũng vậy, trứng cũng vậy, đều của nông dân cả.
Thế chúng ta san sẻ cái rổ thực phẩm ra, vừa là bổ dưỡng tốt cho cơ thể, vừa là không gây áp lực một ngành hàng này.
Đời sống tiêu dùng khó khăn.
Năm ngành kinh tế quan trọng chiếm khoảng 78% GDP chưa kịp phục hồi.
Đơn cử như ngành du lịch chịu thiệt hại nặng nhất.
Tính đến tháng 4 năm 2020, mức doanh thu bị âm 45,2% so với cùng kỳ năm 2019.
Nếu chúng ta chỉ nhìn lại một cái con số trong lĩnh vực du lịch và vận tải khách hàng không.
Thì khách du lịch quốc tế đến Việt Nam vào thời điểm.
Tháng 5 năm 2020 chỉ bằng có 2,7% so với cùng kỳ của năm 2019.
Thì chúng ta mới thấy là cái tác động của dịch bệnh nó đến một cái ngành kinh tế cụ thể của Việt Nam.
Nó lớn đến mức nào mà khi đã tác động đến hàng không thì nó sẽ kéo theo liên đới là dịch vụ lưu trú.
Dịch vụ vận tải, rồi khu vui chơi giải trí, ăn uống, tất cả các thứ là nó kéo theo thành một cái chuỗi.
Trước thực trạng đó, kích cầu sản xuất nội địa, nâng cao năng lực cạnh tranh cho doanh nghiệp trong nước.
Là bài toán chưa thể giải quyết được ngay. Trong bối cảnh cần phải thu hút dòng vốn FDI.
Đang có xu hướng đa dạng hóa thị trường sang khu vực châu Á, trong đó có Việt Nam.
Các cái doanh nghiệp mà tham gia sâu vào các chuỗi giá trị toàn cầu, các chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thì nó sẽ tùy thuộc vào cái mức độ khôi phục lại của các cái chuỗi giá trị toàn cầu.
Và như vậy nó sẽ tùy thuộc vào cái tình hình kiểm soát cái dịch bệnh ở các nước.
Và sự khôi phục lại các cơ sở sản xuất kinh doanh và cái nhu cầu của cái thị trường quốc tế.
Chính vì vậy, việc Quốc hội thông qua nghị quyết chuyển đổi 3 dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Sang đầu tư công và còn bổ sung thêm 23.000 tỷ vốn ngân sách sẽ tăng giải ngân thêm được khoảng 10.000 tỷ.
Để đẩy nhanh tiến độ kế hoạch.
Điều này cho thấy ưu tiên quyết liệt của chính phủ.
Là đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công vào những tháng cuối năm.
Tập trung vào cơ sở hạ tầng, sẵn sàng đón làn sóng FDI, tạo sức bật cho nền kinh tế.
Từ nay đến tháng 9 chúng ta sẽ tập trung giải ngân đầu tư công trong nước rất mạnh mẽ.
Để chúng ta tạo ra được một cái cơ sở hạ tầng là đón các cái nhà đầu tư khi họ có cái ý định khôi phục lại sản xuất.
Thì chúng ta hy vọng là với cái đầu tư công của chúng ta nó đang đột phá trong năm 2022.
Thì chúng ta sẽ có được những cái chuẩn bị tốt nhất.
Trên đã rất nóng, nhưng liệu dưới có chịu vào cuộc ngay không?
Bởi thực tế, chậm giải ngân vốn đầu tư công là căn bệnh trầm kha đến nhức nhối mà mấy chục năm qua chưa giải quyết được.
Đầu tư cơ sở hạ tầng bằng vốn đầu tư công vào thời điểm này là giải pháp hàng đầu.
Tạo động lực cho hai thành phần kinh tế là khối tư nhân và khối doanh nghiệp FDI cùng vào cuộc sản xuất.
Hạ tầng giao thông, trong đó bao gồm hệ thống đường bộ.
Cảng biển, hàng không đã quá tải từ lâu, nó đã được nhìn ra như một điểm nghẽn tối quan trọng của nền kinh tế.
Vì vậy, đầu tư cơ sở hạ tầng giao thông lúc này bằng vốn đầu tư công có lợi ích kép vô cùng quan trọng.
Vừa thúc đẩy tăng trưởng trước mắt, vừa làm cơ sở cho thu hút đầu tư để phát triển lâu dài.
Vốn quan trọng là thế, nhưng có ý kiến cho rằng nó không dễ được thực hiện trong ngày một ngày hai.
Mặc dù chúng ta cũng đã có rất là nỗ lực trong việc đầu tư hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng.
Nhưng mà tính đến bây giờ thì chúng ta vẫn còn gặp rất nhiều các cái trở ngại trong cơ sở hạ tầng.
Đặc biệt là hạ tầng về giao thông, về cảng biển, rồi hạ tầng logistics.
Những các cái hạ tầng mà phục vụ cho cái sản xuất kinh doanh và vận chuyển hàng hóa ở trong nội địa của chúng ta.
Và ngay cả như các cái đặc biệt là cái hạ tầng dịch vụ logistics.
Đây là một cái cần phải đặt cái vấn đề trọng tâm trong thời gian tới.
Đầu tiên là hạ tầng về giao thông.
Ở khu vực phía Bắc thì còn tốt.
Từ Hà Nội đi các cảng, đi cảng Hải Phòng để xuất khẩu, để nhận đơn hàng, để nhập hàng hay xuất hàng khá là tốt.
Nhưng phía Nam thì doanh nghiệp kêu kinh khủng luôn, đường xá rất là kém.
Và như thế thì không thể nào thu hút đầu tư mới được.
Bởi vì bản thân nó đã quá tải với hệ thống doanh nghiệp hiện nay rồi.
Mà thực ra cái hệ thống doanh nghiệp hiện nay của chúng ta ấy,
Cả về số lượng và chất lượng so với các quốc gia Đông Nam Á khác.
Số lượng nó ít hơn rất nhiều so với các nước bạn.
Thế mà còn quá tải.
Nếu như không cải thiện cái hệ thống hạ tầng đấy thì sẽ rất là khó để phát triển.
Cải cách thể chế, đào tạo nguồn nhân lực, đầu tư hạ tầng.
Là ba mục tiêu đột phá chiến lược mà Đại hội 11 đã đề ra.
Trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2011.
2020. Đây cũng chính là ba yếu tố quan trọng để thu hút dòng vốn FDI chất lượng.
Nhưng cho đến nay.
Cả ba mục tiêu này.
Đều đang lỡ hẹn với tiến độ phát triển kinh tế.
Ngày mà xác định ba đột phá là tôi mừng lắm.
Chú bảo ui giời đúng quá rồi.
Thế mà 10 năm nhìn lại ba đột phá.
Và sắp tới lại ba đột phá kiểu như thế này nữa.
Và tôi thấy nó cũng không rõ ràng.
Đột phá nghĩa là nó phải thực sự nó thay đổi.
Để bứt phá lên cái tầng, cái nấc có chất lượng hơn.
Mà không phải một tầng một nấc mà phải nhiều tầng nhiều nấc.
Và khi mình bứt phá được cái đó.
Thì lôi kéo những thứ khác lên.
Nếu như chất lượng hạ tầng cần một lộ trình.
Đào tạo nhân lực cần nhiều năm.
Thì cải cách thủ tục hành chính được đánh giá.
Là có thể làm ngay và không cần nhiều tiền.
Theo khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Trong 10 năm, với các nhóm đầu tư đến từ châu Âu.
châu Mỹ và châu Á.
Thì yếu tố liên quan đến chất lượng điều hành.
Thủ tục hành chính chưa được đánh giá cao so với các nước.
Nhà đầu tư mà có chất lượng cao.
Thì họ kỳ vọng mà vào một hệ thống hành chính chuyên nghiệp.
Và chất lượng cao.
Phải nói rằng là nhiều nhà đầu tư.
Người ta tính toán bài toán chi phí.
Không chỉ là ưu đãi về thuế, về đất đai rẻ.
Vì lao động rẻ.
Mà chỉ cần một ách tắc trong việc một container hàng xuất khẩu.
Hay việc một trễ nải trong việc giải quyết thủ tục hành chính.
Có thể khiến họ thiệt hại rất lớn.
Mà cái thiệt hại này có thể lớn hơn nhiều.
So với những ưu đãi hay những giá rẻ của đất đai.
Của lao động.
Chính vì vậy mà cái thủ tục hành chính chuyên nghiệp.
Tin cậy và thuận lợi.
Thì theo chúng tôi cũng là một cái đích đến.
Mà hệ thống các cơ quan nhà nước hiện nay.
Cần phải hướng tới.
Quyết tâm cải cách thể chế của chính phủ.
Đã có trong chiến lược 10 năm.
Trong thời gian đó, các nhà đầu tư nước ngoài.
Ghi nhận môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Có nhiều cải thiện nhưng vẫn chưa tạo ra.
Sự chuyển biến về chất.
10 năm qua đặt ra nhiều vấn đề nội tại.
Mà vào thời điểm này.
Cả hệ thống chính trị phải nhìn nhận nghiêm túc.
Tại sao trên nóng mà dưới vẫn lạnh?
Đúng là chúng ta phải nói là.
Chúng ta sẽ còn phải học tập.
tất cả các hệ thống chính trị
Cái.
Điều hành nền kinh tế.
Điều hành cả bộ máy nhà nước của chúng ta.
Thì chúng ta thấy là.
Từng gói, từng gói hỗ trợ một.
Là thảo luận.
Đi rồi thảo luận.
Triển khai vào trong cái.
Của các cái cơ quan.
Vĩ mô của chúng ta.
Thì nó còn quá chậm.
Thủ tướng Chính phủ nói ra giả hàng ngày như thế.
Lãnh đạo địa phương phải chịu trách nhiệm.
Không có thì xử lý.
Chứ đã có ai bị xử lý đâu.
Bộ cũng không bị. Và.
Địa phương cũng không bị.
Cái kỷ luật không nghiêm ấy.
Thì nó đẻ ra cái chuyện là thực hiện tùy tiện.
Cái đó là một cái bệnh.
Gọi là cái bệnh trầm kha.
Cũng đã khá dài rồi.
Bệnh nào cũng có thuốc chữa.
Quan trọng là có thực sự muốn chữa hay không.
Việt Nam được thế giới đánh giá là.
Một chính phủ linh hoạt, hành động sáng tạo.
Hiệu quả trong cuộc chiến.
Phòng chống dịch COVID-19.
Việt Nam có thể sớm mở cửa nền kinh tế trở lại.
Trong khi các quốc gia khác.
Vẫn đang chống chọi với dịch bệnh.
Đấy là tinh thần để chữa bệnh, vươn lên từ thách thức.
Nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Cải cách thể chế, ổn định sản xuất tiêu dùng.
Trong nước, hỗ trợ doanh nghiệp trong nước.
Đủ tiềm lực tương xứng để tiếp nhận.
Dòng vốn FDI.
Rất nhiều những thách thức đặt ra. Câu trả
Phụ thuộc vào hành động thực thi nhanh chóng.
Khẩn trương, quyết liệt, hiệu quả.
Của các bộ ngành địa phương.
Nếu thật sự lợi ích quốc gia là đích đến.
Trong kim chỉ nam hành động của mỗi cá nhân đơn vị. Thưa quý vị.
Chúng ta đã nhìn ra cơ hội.
Và cũng nhìn ra những hạn chế yếu kém.
Đang là những thách thức nội tại cần phải vượt qua.
Để nắm bắt được cơ hội.
Vậy chúng ta cần phải làm gì, làm như thế nào?
Bắt đầu từ đâu để không những tận dụng.
Được thời cơ hiếm hoi này mà còn.
Chủ động tạo ra cơ hội bằng thế.
và lực mới của chúng ta.
Và bài học kinh nghiệm trong phòng chống dịch covid mười chín.
Thành công rất cần được tiếp tục áp dụng.
Đó chính là lựa chọn mục tiêu.
Ưu tiên hàng đầu, đề ra giải pháp.
Phù hợp và tập trung sức lực.
Của toàn hệ thống chính trị.
Nỗ lực thực hiện cho bằng được.
Thành công trong phòng chống.
Đại dịch Covid-19 đã để lại.
Những kinh nghiệm thực tiễn rất quý giá.
Và hoàn toàn có thể áp dụng.
Được vào việc khôi phục sản xuất.
Kinh doanh, phát triển kinh tế.
Và nắm bắt tận dụng cơ hội.
Hậu đại dịch đem lại để đưa đất nước.
Vươn lên tầm cao mới.
Một trong những bài học đó là.
Xác định rõ mục tiêu, lựa chọn.
Đúng giải pháp và ưu tiên cao.
Nhất để tập trung thực hiện.
Đi cùng với đó là bộ máy điều hành.
Cương quyết, các bộ ngành phối hợp tốt.
Tạo được sự ủng hộ và tham gia.
Của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Thì dù khó khăn đến mấy.
Cũng sẽ vượt qua được với những kết quả.
Về cơ bản, chúng ta đã xác định được mục tiêu.
Là tận dụng cơ hội từ sự dịch chuyển.
FDI trên toàn cầu.
Xuất phát từ việc các tập đoàn muốn đa dạng hóa.
Chuỗi giá trị sản xuất, tránh phụ thuộc.
Vào một nơi nhất định và Việt Nam.
Đang là một trong những địa điểm được đặt.
Trong tầm ngắm.
Khu vực Đông Nam Á là một trong những.
Cái khu vực mà được.
Chú ý rất nhiều và trong đó.
Nổi lên là có Việt Nam.
Thì đây là một cái cơ hội.
Rất được nhiều chuyên gia đánh giá.
Đây là một cái cơ hội rất tốt.
Để có thể Việt Nam.
Thu hút được các cái dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Có chất lượng và cái cơ hội này.
Thì cũng đã được.
Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Đề xuất và tham mưu.
Một số các cái chính sách.
Trong cái công tác chuẩn bị.
Nội dung của đất nước.
Như là về.
Đất đai, về nguồn nhân lực.
Môi trường đầu tư kinh doanh.
Để có thể đón nhận.
Các cái dịch chuyển của.
Dòng vốn đầu tư nước ngoài sắp tới đây.
Vào Việt Nam.
Điển hình là gần đây nhất thì thực hiện.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng đã trình Thủ tướng.
Đề án thành lập một cái tổ công tác.
Về đón nhận cái.
Dòng vốn đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Trong thời gian tới. Thế thì.
Tôi cho rằng đây là một trong những.
Các cái hành động kịp thời.
Của chúng ta.
Trong cái việc mà chuẩn bị tốt.
Các công tác để đón nhận.
Dòng vốn này trong thời gian tới.
Cơ hội lần này là cái cơ hội rất quý giá.
Và cần phải nắm bắt.
Một cách nhanh chóng.
Và triển khai ngay để tận dụng cái cơ hội này.
Đây là một cơ hội rất là lớn.
Rất là gọi là hiếm có. Trong.
Trong cuộc đời, trong.
Trong cái thế kỷ này.
Tuy nhiên thì để nắm được nó, để nắm bắt được nó.
Đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực rất nhiều.
Bao giờ cũng thế.
Cơ hội thì nó đi cùng với thách thức.
Và thách thức lớn nhất đặt ra ở đây.
Là phải làm gì, làm như thế nào.
Và phải bắt đầu từ đâu?
Để đón bắt cái mà chúng ta luôn nói với nhau.
Suốt trong thời gian qua.
Là cơ hội vàng.
Có lẽ chúng ta nên bắt đầu từ việc.
Chỉnh sửa, khắc phục những mặt hạn chế.
Cơ bản nhất.
Trong việc thực hiện những chủ trương chính sách đã đề ra.
Năng lực cụ thể hóa.
Các chủ trương chính sách, cơ chế ưu đãi.
Thành những công việc cụ thể.
Đang rất hạn chế.
Chứ còn tôi không nghĩ là thiếu.
Thiếu cái nhận thức đâu.
Tôi cũng không nghĩ là thiếu cái chủ trương đâu.
Nhưng mà cái yếu nhất của chúng ta.
Là thực hiện.
Thực ra các khung chính sách của Việt Nam.
Cho đến giờ là rất tốt.
Nhưng mà thực hiện là rất là yếu.
Cái khoảng cách giữa thực hiện giữa chính sách và thực.
Thi chính sách là rất là kém. Thì nói một cách ngắn gọn.
Là doanh nghiệp bọn tôi mong muốn là cái.
Thu gọn cái khoảng cách giữa thực thi chính sách.
Và chính sách lại.
Từ lãnh đạo cấp cao có thể là cái đấy rất là tốt.
Nhưng mà xuống dần xuống dần xuống dần.
Các địa phương và đến tận doanh nghiệp.
Thì nó khác xa so với cái đoạn lúc đầu.
So với cái chính sách viết trên giấy.
Chúng ta nói có vẻ đúng.
Nhưng đi vào nội hàm.
Chất của nó.
Chúng ta làm sai.
Hoặc là làm không phù hợp. Đó.
Tôi nghĩ cái vướng đầu tiên là vướng về tư duy.
Tư duy không rành mạch.
Tư duy không rõ ràng.
Tư duy thiếu hệ thống.
Đấy là cái.
Tư duy này.
Tôi nói không phải từng cá nhân.
Mà tôi nói là của cả hệ thống.
Thực tế là.
Về mặt chủ trương chính sách.
Để thu hút đầu tư FDI.
Chúng ta đã có chủ trương từ lâu.
Và khá đầy đủ.
Gần đây nhất là nghị quyết số 50 của Bộ Chính trị.
Về định hướng hoàn thiện thể chế.
Chính sách, nâng cao chất lượng hiệu quả.
Hợp tác đầu tư nước ngoài.
Đến năm hai nghìn.
Được ban hành vào tháng 8 năm 2000.
Với đầy đủ các mục tiêu.
Nhiệm vụ giải pháp chủ yếu.
Nhằm bổ sung hoàn thiện thể chế.
Chính sách tạo sức hút đầu tư.
Từ nước ngoài.
Nhưng đến nay, gần một năm trôi qua.
Vẫn chưa có hành động cụ thể nào.
Mang tính đột phá, cải cách mạnh mẽ.
Để có những chuyển biến tích cực.
Trong lĩnh vực này.
Mới đây nhất, kết luận số 77 của Bộ Chính trị.
Về chủ trương khắc phục tác động.
Của đại dịch COVID-19.
Để phục hồi và phát triển kinh tế đất nước.
Cũng đã đề cập đến chủ trương.
Giải pháp ổn định nền kinh tế.
Để đón bắt cơ hội vàng.
Nhưng việc triển khai vẫn đang rất ì ạch.
Đơn cử như việc.
Giải ngân gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng.
Cho người dân và doanh nghiệp.
bị ảnh hưởng do đại dịch COVID-19.
Cho đến nay gần như.
Vẫn dẫm chân tại chỗ.
Và có triển khai thì cũng không thống nhất.
Đồng bộ giữa các địa phương.
Có cái gói 62.000 tỷ.
Chúng ta triển khai.
Thì chúng ta thấy là.
Trong nội bộ xã hội chúng ta.
Trong nội bộ nền kinh tế của chúng ta.
Chúng ta vẫn còn rất nhiều.
Cái bất cập. Thí dụ như là.
Vấn đề là trợ cấp trực tiếp.
Cho người lao động thông qua doanh nghiệp.
Hay là trực tiếp cho người theo cư trú.
Là chúng ta vẫn còn đang băn khoăn.
Và chúng ta còn trao đổi.
Rồi còn nói đi nói lại.
Trong lúc đó thì mỗi địa phương lại ứng dụng một cách khác nhau.
Thành phố Hồ Chí Minh là.
Hỗ trợ người lao động.
Theo nơi cư trú.
Nhưng ở một số tỉnh khác như ở Bình Dương.
Hay Long An thì lại hỗ trợ theo doanh nghiệp.
Nhưng ở nước Mỹ thì chúng ta thấy.
Là mỗi một công dân Mỹ.
Đi làm mà.
Mất việc là được trợ cấp ngay.
Trong khi đó, những đối thủ.
Cạnh tranh trực tiếp với Việt Nam.
Trong việc đón sóng dịch chuyển FDI.
Như Ấn Độ, Indonesia.
Đã có những hành động cụ thể mạnh mẽ.
Và rất dứt khoát.
Như Thủ tướng Ấn Độ.
Đã tuyên bố là sẵn sàng.
Tiếp nhận.
Nghìn cái nhà máy quy mô lớn.
Của các tập đoàn kinh tế.
Hàng đầu thế giới.
Chuyển từ Trung Quốc sang Ấn Độ.
Và ông tuyên bố là đã giành đủ đất.
Và sẽ có những ưu đãi đặc biệt.
Tổng thống Indonesia.
Là người mà đã từng.
Là tuyên bố doanh nghiệp nào.
Nhà đầu tư nào.
Mà có một cái dự án.

Vốn đầu tư.
Giải quyết cho 300 lao động.
Thì trực tiếp.
Thủ tướng phải phê chuẩn.
Để mà đảm bảo thủ tục nhanh nhất.
Như vậy thì nói rằng là chúng ta nên nhớ rằng là.
Đối tượng.
Cạnh tranh của chúng ta.
Cũng ghê gớm lắm.
Cho nên nếu chúng ta không có cái giải pháp.
Kịp thời thích hợp thì không.
Dễ gì mà tranh thủ cơ hội mới.
Rất thuận lợi cho chúng ta.
Vì thế, việc cần kíp trước mắt.
Là phải cụ thể hóa những chủ trương.
Chính sách, cơ chế ưu đãi.
Thu hút đầu tư FDI.
Thành những việc làm, hành động cụ thể.
Và phải thực hiện ngay và luôn.
Khi bắt tay vào thực hiện.
Thì cần xác định rõ.
Ưu tiên giải quyết những vấn đề, lĩnh vực.
Mà các nhà đầu tư đang quan tâm.
Và đang quan ngại nhất.
Để tạo sự yên tâm, tăng sức hấp dẫn.
Đồng thời có tính chất đòn bẩy, tác động tích cực.
Với sức lan tỏa mạnh mẽ.
Tới các ngành, các lĩnh vực khác.
Thì có một lĩnh vực.
Mà có lẽ cần phải tập trung làm nhiều hơn.
Đó là cải cách thủ tục hành chính.
Làm sao để thuận lợi nhất, thông thoáng nhất.
Để nhà đầu tư cảm thấy dễ chịu.
Khi đến Việt Nam.
Và đặc biệt là liên quan đến những các cái cơ chế chính sách.
Cần phải có cái sự quyết định.
Của các cấp rất là nhanh nhạy và kịp thời.
thực ra thì quan trọng nhất
Bộ máy quản lý hành chính công của Việt Nam.
Phải tốt lên, phải giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Thuế má phải cắt giảm.
Đấy là những cái điểm mà rất là quan trọng.
Từ phía chính phủ.
Để mà cái chi phí nó có thể giảm đi được.
Việt Nam đang đứng trước một cơ hội lớn.
Nhưng mà để có thể tận dụng và khai thác được.
Cơ hội này thì nó phụ thuộc.
Vào rất nhiều yếu tố.
Trong đấy về nâng cấp về hạ tầng tốt hơn.
Phải có nguồn lao động.
Có chất lượng cao hơn, tốt hơn.
Phải có cái thủ tục hành chính và.
Chất lượng điều hành của bộ máy chính quyền.
Tốt hơn nữa.
Như vậy là câu trả lời đã rõ.
Việc cần ưu tiên làm trước nhất.
Là cắt giảm các thủ tục hành chính.
Để giảm thiểu thời gian chết cho các doanh nghiệp.
Do phải giải quyết, xử lý.
Quá nhiều thủ tục trong quá trình thực hiện.
Việc đầu tư làm tăng chi phí đầu vào.
Nên khó giảm giá thành.
Thực tế hiện nay.
Chúng ta có hơn 300 khu công nghiệp.
Gần 80 khu công nghiệp đang chuẩn bị.
Đưa vào hoạt động.
Hơn 200 khu công nghiệp đang hoạt động.
Hạ tầng cơ sở tương đối đầy đủ.
Cùng với những khu vực đang xây dựng.
Chúng ta có khoảng 30.000 đến
mươi hectare đất.
Đủ sức tiếp cận hàng nghìn nhà máy.
Xí nghiệp lớn, nhưng nếu thủ tục không thông thoáng.
Mất quá nhiều thời gian.
Thì các doanh nghiệp nước ngoài.
cũng không mặn mà tìm đến.
Vì qua sông nước tháng 9 họ vào.
Thì chắc họ.
Phải ngưng được chừng vài tháng.
Và nếu mà anh thủ tục anh.
Làm nhanh thì một tháng.
Tháng người ta vào người ta có sản xuất được.
Bởi vì bây giờ có rất sạch.
Người ta xây dựng nhà máy rất nhanh.
Nhưng nếu mà anh làm thủ tục chậm.
Mà một năm sau mà người ta mới làm.
Thì người ta không vào.
Thủ tục hành chính phải đơn giản để giảm thiểu.
Thời gian và chi phí cơ hội cho người ta.
Có thể nói, cắt giảm.
Các thủ tục hành chính mà cụ thể.
Là các thủ tục đầu tư.
Là việc cần ưu tiên tập trung làm trước.
Làm ngay. Đây không phải là.
Phần việc quá khó vì không cần.
Bỏ ra quá nhiều kinh phí.
Và cũng không đòi hỏi phải mất quá nhiều thời gian.
Vì đã nhìn thấy rõ những khuyết tật.
Trong lĩnh vực này. Vấn đề.
Là có đủ quyết tâm, đủ dũng cảm.
Để cắt bỏ những khuyết tật đó.
Đi hay không.
Có những vấn đề mà có lẽ cần phải thời gian.
Cần rất nhiều tiền, chẳng hạn như phát triển.
Chất lượng hạ tầng thì cần rất là nhiều tiền.
Cái này có thể cần một lộ trình.
Hay là đào tạo nhân lực có thể phải cần.
Rất nhiều năm. Nhưng mà có điều.
Có thể làm được ngay với chi phí rẻ.
Và không không cần.
Quá nhiều tiền. Đấy là.
Thủ tục hành chính. Chính vì vậy mà.
Như Thủ tướng Chính phủ nhiều lần nói.
Thể chế, thể chế và thể chế.
Tức là ưu tiên cải cách cái hệ thống.
Hành chính hiện nay.
Một hạn chế nữa được coi như là một.
Khuyết tật trong hệ thống cũng cần được.
Tẩy trừ, loại bỏ triệt để.
Đó là sự thiếu minh bạch trong khi giải quyết.
Các công việc liên quan đến doanh nghiệp.
cả ở trong nước và nước ngoài.
Dẫn đến nảy sinh một loại chi phí.
Không có trong đơn giá.
Không thể lượng hóa thành giá thành sản phẩm.
Đó là cái mà người ta quen gọi là.
Chi phí bôi trơn.
Chi phí gầm bàn và nó.
Luôn được nhắc đến khi làm ăn ở Việt Nam.
Những chi phí không chính thức của Việt Nam.
Thì là cái điều mà luôn luôn phải nhắc đến.
So với các nước khác cực kỳ cao.
Chi phí không chính thức này nó đến từ cái việc.
Thuế má hải quan môi trường.
Và doanh nghiệp cách nhanh nhất để giải quyết.
Để thông quan được nhanh.
Là phải bằng chi phí không chính thức.
Và cái này là cái điểm mà chúng ta nói rất nhiều.
Mặc dù khi khảo sát doanh nghiệp chính thức.
Thì sẽ nhận được thấy là doanh nghiệp hài lòng.
Với lại hệ thống này, hệ thống nọ của chính phủ.
nhưng trên thực tế là chi phí không chính thức
Tế là chi phí vẫn cứ tăng, chi phí không chính thức.
Và cái này thì phải có một nghiên cứu độc lập.
Thì nó mới khách quan được.
Chứ còn nếu để chính phủ mà đi hỏi.
Thì doanh nghiệp không dám trả lời trực tiếp.
Chúng tôi đã can thiệp.
Với một số.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để mà giải quyết.
Những vấn đề mà chúng tôi thấy rằng là.
Xử lý những cái trường hợp.
Không đúng với pháp luật.
Và nhiều cái doanh nghiệp.
Người ta vẫn.
Là phải mất thời gian.
Đến công quyền, đặc biệt.
Là tình trạng bôi trơn.
Như là công bố con số của.
năm mươi sáu mươi doanh nghiệp
Vẫn còn phải mất chi phí bôi trơn.
Và không những chi phí bôi trơn.
Mà còn là.
Rất nhiều cái chuyện phiền hà.
Chi phí không chính thức.
Là cách gọi theo lối văn minh.
Chứ thật ra là một dạng.
Tham nhũng vặt.
Tuy vặt vãnh nhưng hậu quả.
Thì không hề nhỏ vì các doanh nghiệp lớn.
Có uy tín tầm cỡ thế giới.
Không bao giờ chấp nhận.
Những chi phí mờ ám kiểu này.
Chúng tôi có chia ra nhóm nhà đầu tư nước ngoài.
Đến từ các nước mà như Âu Mỹ.
Và những nhà đầu tư nước ngoài.
Đến từ các nước châu Á xung quanh.
Thì nhìn chung có thể thấy được rằng.
Những nhà đầu tư nước ngoài có chất lượng cao.
Và công nghệ tốt thì cái kỳ vọng về.
Sự minh bạch về chất lượng thủ tục hành chính chuyên nghiệp cao.
Với các nhà đầu tư khác.
Chính vì vậy mà khi mà môi trường đầu tư kinh doanh.
Việt Nam càng minh bạch.
Chất lượng thủ tục hành chính càng cao.
Thì cái khả năng để thu hút đón.
Dòng vốn đầu tư nước ngoài càng càng lớn.
Vì thế, để cần có thể chế.
Thông thoáng, minh bạch, rõ ràng, dân chủ.
Để các nhà đầu tư không phải đau đầu.
Vì các chi phí không chính thức.
Át hẳn ta sẽ thuận tiện hơn.
Khi đón đại bàng về Việt Nam làm tổ.
Những thứ mà lâu nay.
Làm phiền hà doanh nghiệp và tạo ra.
Những cái rủi ro về mặt thể chế.
Về mặt pháp lý cho doanh nghiệp rồi hiện tới.
Hành chính hóa, hình sự hóa.
Quan hệ kinh tế.
Thì lấy thông điệp là bỏ.
Thực tế cuộc sống đặt ra yêu cầu như vậy.
Nhưng yêu cầu đó có được những người có.
Trách nhiệm thực thi trong các cơ quan công quyền.
Ở các bộ, ngành, địa phương.
Thật tâm, nhiệt thành thực hiện hay không.
Lại nằm ở việc.
Phải có các chế tài đủ mạnh.
Để buộc họ phải làm, không thực hiện.
Không được, vì có một thực tế.
Mà như chúng ta hay nói.
Là trên nóng dưới lạnh.
Mong muốn của chúng ta là rất lớn.
Nhưng khả năng.
Và cái phương thức thực hiện của chúng ta.
Nó đang gặp.
Một cái trở ngại. Trở ngại đây.
Không phải là chúng ta không có nguồn lực.
Để làm cái việc đấy. Mà.
Trở ngại là do ngay từ nhận thức.
Và để tận dụng.
Được cơ hội vàng lần này thì nhất thiết.
Phải xóa bỏ cho bằng được.
Những rào cản này, coi đây là ưu tiên.
Số 1 trước mắt, huy động cả hệ thống.
Chính trị vào cuộc để làm cho bằng được.
Trong thời gian ngắn nhất có thể.
Như chúng ta đã làm được.
trong chống dịch COVID-19.
Vừa qua. Vấn đề này.
Quyền quyết định nằm trong tay chúng ta.
Nó phụ thuộc vào ý chí, quyết tâm.
Của chúng ta không phụ thuộc vào.
Bất cứ một yếu tố bên ngoài nào hết.
Nếu mà nói ngắn hạn.
Tức là ngay phải làm ngay thì có hai cái việc mà.
đấy là trách nhiệm của nhà nước
Không ai giúp nhà nước được cả, là phải cải thiện hai cái vấn đề đấy.
Thì may ra chúng ta mới có thể.
Đón nhận được cái luồng đầu tư này.
May ra, còn nếu không thì các nước khác.
Người ta sẽ hứng hết. Sự vận hành cơ quan nhà nước.
Theo hướng thuận lợi hơn, chuyên nghiệp hơn.
Minh bạch hơn. Đây có lẽ yếu tố.
Cần phải ưu tiên hàng đầu và nó có thể.
Hướng Việt Nam trở thành một cái điểm đến.
Hấp dẫn. Giải pháp.
Mà tôi nghĩ rằng là.
Là phải có một.
Cái tư duy coi đây là một cơ hội.
Lớn thống nhất về nhận thức và quan điểm.
Thủ tướng là.
Yêu cầu.
Các ban quản lý khu công nghiệp.
Khu chế xuất, khu kinh tế.
Phải thi hành nghiêm chỉnh rồi.
Nếu tất cả cùng chung sức.
Đồng lòng thì chắc chắn chúng ta.
Sẽ khắc phục được điểm yếu cốt tử này.
Bởi chúng ta đã có kinh nghiệm.
Trong sửa chữa những khuyết tật của hệ thống.
Nổi bật là kết quả phòng chống.
Tham nhũng trong thời gian gần đây.
Đã cho thấy rõ điều đó.
Người nước ngoài.
Đánh giá là bởi năm nay.
Dưới sự lãnh đạo của.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Nguyễn Phú Trọng.
Đứng đầu cái ủy ban về chống.
Phòng chống tham nhũng.
Thì phải nói là.
Công tác phòng chống tham nhũng chúng ta.
Đã có bước tiến rất dài.
Người dân rất là tin.
Doanh nghiệp rất tự tin.
Việt Nam đang đứng trước những cơ hội lớn.
Để tiến nhanh trên con đường phát triển.
Thế nhưng chúng ta cũng cần nhận thức rõ.
Đây là cơ hội chiến lược.
chứ không phải là vận may.
Có tính vụ việc. Do vậy.
Việc nắm bắt các cơ hội này.
Đòi hỏi các nỗ lực có tính.
Căn bản và toàn diện.
chứ không chỉ dựa vào sự ưu đãi và nhiệt tình.
Các nỗ lực nắm bắt này.
Cần coi trọng trên hết.
Việc nâng cấp nền tảng chiến lược.
Của công cuộc phát triển.
Khắc phục triệt để các khuyết tật hệ thống.
mà các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Cũng như toàn thể nhân dân.
Đều đang rất mong đợi.
Như vậy là mục tiêu cần ưu tiên đã rõ.
Việc gì cần tập trung làm trước.
Làm ngay cũng đã rõ.
Theo đánh giá của nhiều tổ chức quốc tế.
Chuyên gia trong và ngoài nước.
Có những điểm mạnh nổi lên.
Như là lợi thế cạnh tranh so với các đối thủ khác.
Cần tập trung quảng bá, khai thác.
Và phát huy để tăng sức hấp dẫn.
Đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Rồi thế mạnh về dệt may, da giày.
cũng cần được khai thác triệt để.
Tuy nhiên, cần phải tham gia sâu.
Vào những mắt xích có giá trị gia tăng cao nhất.
Bộ phận tạo ra lợi nhuận cao nhất.
Chứ không chỉ gia công theo kiểu làm thuê.
Và kéo thật nhiều nhà máy.
Xí nghiệp về là được.
Chúng ta tham gia vào rất mạnh.
Ở cái chuỗi dệt may.
Thì chúng ta thấy là cái phần mà tạo ra lợi nhuận.
Cao nhất là phần thiết kế.
Và cái phần phân phối.
Là chúng ta không có.
Mà chúng ta chỉ có phần sản xuất.
Vì thế cho nên nếu chúng ta muốn như thế.
Thì chúng ta vẫn là phần sản xuất.
Nhưng chúng ta phải dịch chuyển.
Về đầu chuỗi, tức là chúng ta phải.
Tham gia vào cái phần nghiên cứu.
Chế tạo vật liệu mới.
Chứ không phải như bây giờ là trong dệt may là.
Khi mà giá nó giảm xuống.
Thì người ta ép cái giá nhân công của chúng ta xuống.
Trước giờ thì mọi người nói ngành dệt may.
Thì cũng đều hiểu nó như là một cái chai.
Thì rõ ràng cái cổ chai.
Nó đang bị thắt lại là cái khâu vải.
Và chúng ta nhập khẩu một năm.
Cũng rất là nhiều.
Với một cái.
Chúng ta vẫn thấy là một năm.
Chúng ta đã đạt năm 2019.
Là trên 30 tỷ rồi.
Và năm nay nếu mà không bị ảnh hưởng dịch.
Thì tôi nghĩ rằng là ngành dệt may cũng đã đạt.
Tới cán mốc có thể là 40 triệu.
Tỷ đô la.
Trong 40 tỷ đó ít nhất.
Thì tôi nghĩ rằng là cũng phải một nửa là nhập khẩu.
Chúng ta cũng lại phải mất một khoản ngoại tệ rất là lớn.
Để chúng ta nhập khẩu nguyên liệu.
Các cái khách hàng bán lẻ bây giờ.
Người ta lại thay đổi cái chiến lược rồi.
Người ta lại muốn tìm đến.
Các doanh nghiệp mà.
Gọi là có hình thành một chuỗi.
Có nghĩa là từ sợi, dệt may.
Nếu mà có một cái chuỗi như thế.
Thì cái tính ổn định nó cao.
Bên cạnh đó, chúng ta cũng phải nhìn thẳng vào thực tế.
Là một số thế mạnh kể trên.
Sẽ nhanh chóng biến mất theo đà phát triển nhanh chóng.
Của cuộc cách mạng 4.
Như là giá nhân công.
Chi phí thuê đất đai thấp.
Bản thân mình cũng hết dần rồi.
Hết giận là vì sao?
Thứ nhất là cái lương của mình.
Sẽ phải nâng cao chứ.
Lương cho lao động ấy.
Thì đâu là còn lao động giá rẻ nữa.
Đấy là một cái.
Cái thứ hai là cái tuổi vàng ấy, tức là cái tuổi trẻ.
Trong cơ cấu lao động.
Nó mất dần đi.
Và lão hóa là bắt đầu từ.
Khoảng những năm 30 sẽ là lão hóa dân số.
Thì cái lợi thế về lao động.
Còn đâu nữa đâu.
Chưa kể rằng cái chuyện là robot hóa chẳng hạn.
Là cái nhu cầu mà lao động.
Chân tay này may mặc là.
Nhiều thứ là không cần nữa.
Thế thì bây giờ anh phải phải phải phải.
Xem thị trường nó đang.
Chuyển biến như thế nào?
Công nghệ nó chuyển biến như thế nào?
Rồi cái năng lực của anh như thế nào.
Để anh thích nghi với nó.
Vì thế, song song với việc.
Chủ động đón đầu làn sóng dịch chuyển.
FDI do Covid-19 đem lại.
Chúng ta cũng cần nghĩ đến việc tạo ra.
Những thế mạnh khác hấp dẫn hơn.
Để rồi người ta phải tìm đến với Việt Nam.
Vì an toàn, lợi nhuận cao và bền vững.
Chứ không chỉ vì cơ hội nhất thời.
Hay bởi một áp lực nào khác.
Thế giới thì nó sẽ.
Có định hình lại.
Các cái chuỗi sản xuất.
Nhưng bảo là.
Các doanh nghiệp Mỹ.
Bỏ ngay thị trường Trung Quốc.
Các doanh nghiệp của EU.
Bỏ ngay thị trường Trung Quốc.
Thì chắc là không bao giờ có.
Bởi vì doanh nghiệp.
Người ta làm.
Là người ta vì lợi nhuận.
Các doanh nghiệp sẽ không có một ai.
Bỏ, nhưng họ sẽ đi theo xu hướng.
Là công nghệ lõi, công nghệ nguồn.
Thì sẽ sản xuất ở một nước thứ ba.
Để đưa vào Trung Quốc.
Chứ không phải là tất cả là dịch chuyển.
Vì thế cho nên là.
Không nên kỳ vọng quá.
Vào cái việc là dịch chuyển.
Ra khỏi thị trường Trung Quốc.
Nếu chúng ta không thay đổi.
Tất nhiên nó sẽ đến, họ sẽ đến.
Nhưng họ sẽ đến.
Những người mà chúng ta không chọn nó sẽ đến.
Họ đến thì họ đưa đến cho chúng ta.
Những cái chúng ta không muốn chọn.
Vì thế chúng ta cần phải.
Tính toán hài hòa giữa mục tiêu.
Ngắn hạn và dài hạn. Ngắn hạn chính là.
Tập trung đón đầu sự dịch chuyển.
Của các doanh nghiệp FDI thời hậu Covid-19.
Mục tiêu dài hạn chính là.
Tạo ra sức hấp dẫn mạnh mẽ và dài lâu.
Để ở trong bất cứ tình huống nào.
Người ta cũng đều tìm đến với mình.
Vì thấy lợi ích được bảo đảm.
Và lúc đó chúng ta mới có quyền.
Chọn lựa những cái mình cần.
Chúng ta cần phải đặt trong bối cảnh tổng thể.
Cũng không hẳn là chỉ có mừng không.
Mà cũng không hẳn là lo lắng.
Hay cũng không hẳn là chúng ta.
Quá vội vàng hay là.
Chúng ta quá thận trọng.
Chúng ta cần phải xử lý hài hòa.
Với cái chủ trương nghị quyết 50.
Của Bộ Chính trị đã ban hành.
Thì chúng ta đã có một cái đường lối.
Chủ trương rất là rõ ràng.
Vấn đề là triển khai.
Và khi triển khai thì chúng ta sẽ phải.
Tùy từng đối tác cụ thể.
Tùy từng dự án cụ thể.
Chúng ta sẽ có những các cái hành động cụ thể.
Trên tinh thần là vì lợi ích của quốc gia.
Với một cách nhanh nhất.
Và hiệu quả nhất.
Có một sự trùng hợp tuy ngẫu nhiên.
Nhưng cũng gợi lên những suy nghĩ lạc quan.
Về tiền đồ vận hội của đất nước.
Trong tương lai gần.
Đó là 4 tháng trước khi xảy ra đại dịch COVID-19.
Tạo ra làn sóng dịch chuyển FDI.
Trên toàn cầu.
Tháng 8 năm 2000.
Bộ Chính trị đã ban hành.
Nghị quyết số 50 về định hướng hoàn thiện.
Thể chế chính sách nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hợp tác đầu tư nước ngoài.
Đến năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó đã chỉ ra đầy đủ việc cần làm.
Trước mắt cũng như chiến lược dài hạn.
Để thu hút các doanh nghiệp nước ngoài vào đầu tư.
Ở Việt Nam.
Nghị quyết số 50 gần như là một sự đón lõng từ xa.
Xu thế dịch chuyển FDI.
Đầy bất ngờ mà không một ai.
Có thể đoán định trước được.
Của Bộ Chính trị về.
Đầu tư nước ngoài.
Nghị quyết 01, 02 của Chính phủ.
Và các quyết định của Thủ tướng liên quan.
Đến đầu tư nước ngoài.
Và trở thành một cái hệ thống.
Các giải pháp để chúng ta.
Không chỉ là thu hút.
Vốn đầu tư thông qua chuyển dịch.
Nhà máy vào Việt Nam mà còn đẩy mạnh.
Cái thu hút vốn đầu tư.
Có chất lượng hơn.
Để mà phục vụ cho.
Cái ý đồ của.
Đảng và nhà nước là.
Nhanh chóng phục hồi kinh tế.
Do vậy, thấu triệt quan điểm chỉ đạo.
Xây dựng hoàn thiện thể chế.
Chính sách về đầu tư nước ngoài.
Phù hợp xu hướng phát triển.
Tiếp cận chuẩn mực tiên tiến quốc tế.
Và hài hòa với các cam kết quốc tế.
Bảo đảm sự đồng bộ, nhất quán.
Công khai, minh bạch và tính cạnh tranh cao.
Và ưu tiên các dự án.
Có công nghệ tiên tiến, công nghệ mới.
Công nghệ cao, công nghệ sạch.
Quản trị hiện đại, có giá trị gia tăng cao.
Có tác động lan tỏa, kết nối.
Chuỗi sản xuất và cung ứng toàn cầu.
Tập trung thực hiện thật tốt.
Nhiệm vụ, giải pháp.
Đã đề ra trong nghị quyết số 50.
Thì không những chúng ta nắm bắt được cơ hội hiện hữu.
Mà còn chủ động tạo ra cơ hội.
để phát triển trong tương lai không xa. Đây là lần đầu tiên chúng ta có một nghị quyết tiếp cận với thế.
Tế, và nhất là chúng ta đã có là rất nhiều FTA mới, và chính FTA mới cũng đòi hỏi của chúng ta là phải cải thiện thể chế. Nếu mà chúng ta làm được những cái chuyện đấy thì chắc chắn là thu hút vốn đầu tư không chỉ là đạt yêu cầu mục tiêu về số lượng mà chắc chắn sẽ có một thay đổi lớn về chất lượng theo đúng như là mục tiêu của nghị quyết.
Để mà chúng ta có thể tham gia.
Cuộc cách mạng 4.0.
Từ kinh tế hiện nay sang kinh tế số.
Từ cái chính phủ hiện nay sang chính phủ số.
Để mà doanh nghiệp.
Cũng chuyển sang nhanh sang.
Kinh tế số để mà có thể.
Trình độ phát triển các nước trong khu vực.
Nhìn nhận là một bước rất quan trọng.
Nhưng công tác triển khai.
Lại là quan trọng hơn.
Do vậy đòi hỏi phải có sự vào cuộc.
Của rất nhiều cấp, nhiều ngành.
Đặc biệt là những.
Cấp những ngành có cái.
Liên quan trực tiếp.
Đến công tác thu hút.
Đầu tư nước ngoài.
Đấy là những vấn đề mà bản thân chúng ta.
Phải hết sức bình tĩnh.
Vấn đề là phải có một trái tim nóng.
Như một cái đầu lạnh.
Kinh tế của đất nước.
Vận mệnh của đất nước.
Không thể làm theo cảm xúc bồng bột của con tim được.
Như vậy có thể thấy.
Chúng ta đã có.
Thiên thời, địa lợi.
Và sau công cuộc chống đại dịch COVID-19.
Thành công, chúng ta có thêm.
Nhân hòa cả ở trong nước.
và quốc tế.
Đây chính là cơ hội lịch sử.
Mở ra vận hội nghìn năm.
Cho đất nước.
Trong quá khứ.
Có nhiều quốc gia ở châu Á.
Đã nắm bắt cơ hội thành công.
Trở thành cường quốc kinh tế.
Trong khu vực và trên thế giới.
Chúng ta hãy nhìn lại xem.
Họ đã làm như thế nào?
Trong bốn con hổ của kinh tế châu Á.
Đài Loan Trung Quốc có xuất phát lợi thế.
Với hệ thống doanh nghiệp vừa và nhỏ thịnh vượng.
Cả Singapore và Hồng Kông, Trung Quốc.
Đều có vị trí đắc địa để trở thành.
Các trung tâm thương mại tài chính của khu vực.
Vậy con hổ còn lại Hàn Quốc xuất phát thế nào?
chiến tranh những năm một nghìn chín trăm năm mươi
Đã đẩy gần như toàn bộ người dân Hàn Quốc.
Về vạch số.
Địa lý lại luôn là mối lo của nước này.
Suốt chiều dài lịch sử, do nằm giữa các nước lớn.
Trung Quốc, Nhật Bản và Nga.
Tài nguyên cũng hầu như không có gì.
Nông sản chỉ đủ xuất một lượng nhỏ sang Nhật Bản.
Tất cả các chuyên gia khi đó đều tin rằng.
Hàn Quốc sẽ thất bại.
Từ xuất phát điểm rất thấp đó.
vào cuối những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Chính phủ Hàn Quốc lại đưa ra một chính sách.
Phát triển kinh tế tưởng như bất khả thi.
Công nghiệp hóa hướng về xuất khẩu.
Người dân Hàn Quốc khi đó hầu hết đều.
Có học, làm việc vô cùng chăm chỉ.
Thế nhưng những chiếc áo họ làm.
Xuất sang bán ở những cửa hàng.
Tồi tàn nhất nước Mỹ.
Đều không được treo tử tế mà bị bán.
Theo cả lố với giá bèo bọt.
Lợi thế duy nhất.
Chính là nguồn nhân công giá rẻ có thể làm việc ngay.
Do đó Hàn Quốc đã xuất khẩu.
Các sản phẩm công nghiệp giá trị thấp.
như dệt may hay tóc giả.
sang tới những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Từ chỗ hỗ trợ tất cả các ngành có thể xuất khẩu.
Hàn Quốc chuyển sang hỗ trợ chọn lọc các ngành.
Có thể mang lại giá trị cao nhất.
Như công nghiệp nặng, đóng tàu, điện tử.
Nếu trước đây xuất khẩu quần áo giá rẻ.
Thì bây giờ phải đi ngược lại chuỗi giá trị.
Là xuất khẩu sợi tổng hợp.
Rồi đến công nghệ hóa dầu.
Tất cả các trợ cấp.
Bao gồm cả các khoản vay chính sách lãi suất âm.
Được dồn vào số ít doanh nghiệp lớn nhất.
Đây chính là khởi đầu của các doanh nghiệp trụ cột.
Chaebol ở Hàn Quốc.
Đặt trong bối cảnh hiện nay.
Đây là một chính sách gây tranh cãi.
Nhưng thật khó tin là công nghiệp Hàn Quốc có.
Thể phát triển như vậy nếu không có sự hỗ trợ quyết liệt đó.
Và nếu có một sự đầu tư.
Ít gây tranh cãi nhất.
Đó chính là đầu tư vào con người.
Ngay từ khi vẫn còn dùng cách đi tắt đón đầu.
Là chuyển giao công nghệ.
Từ các nước công nghiệp phát triển hơn.
Hàn Quốc đã chuẩn bị để có thể làm chủ cuộc chơi.
từ đầu những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Nước này đã thành lập các trường trung học kỹ thuật.
Với đầu tư không kém đầu tư giáo dục đại học.
Mục tiêu là gắn giáo dục với phát triển công nghiệp.
Và cũng như chính sách với doanh nghiệp.
Một số ít những học viện khoa học kỹ thuật.
Được tổng lực đầu tư để dẫn dắt cuộc đua công nghệ.
10 years, Korea managed to secure a According to Hàn Quốc đã lựa chọn các ngành công nghiệp.
Có chu kỳ công nghệ ngắn.
Công nghệ mới sẽ xuất hiện thường xuyên.
Và do đó.
Càng ít lệ thuộc vào công nghệ cũ.
Càng có nhiều ưu thế.
Lại không thể cạnh tranh được về giá với Trung Quốc.
Tuy nhiên, khủng hoảng tài chính năm 2009.
Đã chứng minh rằng.
Nằm ở vị trí trung gian.
Cũng có lợi thế.
Khi mà người tiêu dùng toàn cầu trở nên thận trọng hơn.
Giá phải hợp lý với chất lượng. Ngay.
Trong khủng hoảng.
Kim ngạch xuất khẩu điện thoại, TV, ô tô của Hàn Quốc.
Sang Mỹ tăng vọt.
Từ vị trí lưng chừng.
Có phần mờ nhạt.
Các doanh nghiệp Hàn Quốc đã thừa thắng xông lên.
Kết hợp với hỗ trợ từ chính phủ.
Đẩy mạnh quảng bá thương hiệu quốc gia.
Thời thượng, sành điệu.
Không chỉ dùng để nhắc tới các ngôi sao Hallyu.
Các mẫu xe hơi được đánh giá rất cao hiện nay.
Đến từ các nhà thiết kế Hàn Quốc.
Samsung từ một công ty sản xuất thiết bị gia dụng giá rẻ. and stay ahead of the curve. They're
đã trở thành nhà sản xuất điện thoại di động lớn nhất thế giới.
Với các sản phẩm đặc trưng bởi sự đẹp mắt và sáng tạo.
Hàn Quốc hiện là nước đầu tư cho R&D.
Và có số lượng bằng sáng chế hàng đầu thế giới.
Trong đó, các công ty lớn, chaebol.
Vừa có tiềm lực rất lớn.
Vừa được nhiều chính sách hỗ trợ để đầu tư vào các dự án nghiên cứu khổng lồ và nhiều rủi ro.
Các công ty nhỏ hơn không thể làm được điều này.
Kinh tế Hàn Quốc hiện nay đang phải đối mặt với nhiều thách thức như già hóa dân số.
Thất nghiệp trong giới trẻ hay sự cồng kềnh của các chaebol.
Tuy nhiên, kỳ tích sông Hàn đưa một trong những nước nghèo nhất trở thành một trong những nền kinh tế hàng đầu châu Á.
Duy trì 40 năm kinh tế bùng nổ đã chứng minh cho chính sách linh hoạt, không ngừng chuyển đổi theo thời cuộc với cách riêng của mình.
Là một nước tương đối nhỏ, ít tài nguyên, thay vì ôm đồm, trở nên bình thường ở cùng lúc nhiều lĩnh vực.
Hàn Quốc đã lựa chọn phải trở nên vượt trội, dẫn đầu ở các ngành nhiều tiềm năng nhất.
Câu chuyện phát triển Singapore gắn liền với cố thủ tướng Lý Quang Diệu.
Năm 1971, Mỹ từ bỏ hoàn toàn bản vị vàng.
Ông Lý Quang Diệu đã chớp lấy.

Thực thi hàng loạt chính sách thu hút và ưu đãi thuế cho nhà đầu tư tài chính quốc tế.
Qua đó, biến đảo quốc sư tử trở thành một trung tâm khu vực về giao dịch ngoại hối.
Một trong những ván cược của cố thủ tướng Singapore là đầu tư 1,5 tỷ đô la Singapore xây dựng sân bay Changi mới vào năm 1975, ngay sau khủng hoảng dầu mỏ.
Canh bạc này đã được đền đáp to lớn khi đảo quốc nhỏ bé trở thành một điểm đến quan trọng của kinh tế du lịch và là đầu mối giao thông hàng không trọng điểm.
Singapore chủ trương thương mại tự do.
Và áp đặt rất rất ít rào cản thuế quan.
Lãnh đạo nước này từng tự hào rằng mọi người có thể thành lập doanh nghiệp tại đây chỉ trong 3 tiếng.
Không giống như những con hổ kinh tế khu vực dựa vào xuất khẩu để tăng trưởng, sức tiêu dùng nội địa của Indonesia chiếm tới 60% GDP.
Điều đó giúp Indonesia được đánh giá rất cao về khả năng thích ứng khủng hoảng.
Nước này được ví như một người khổng lồ đi bằng hai chân.
Khu vực xuất khẩu giúp thúc đẩy kinh tế, còn tiềm năng tiêu thụ nội địa của hơn 260 triệu dân cũng là một đòn bẩy quý giá.
Năm 2008, khi cả thế giới lao đao về khủng hoảng tài chính toàn cầu, thì Indonesia vẫn duy trì được tỷ lệ tăng trưởng trên 5%.
Đó là do những cải tổ mạnh mẽ hệ thống ngân hàng, mạch máu của nền kinh tế sau khủng hoảng tài chính 1997.
McKinsey dự báo tới năm 2030, kinh tế Indonesia có thể vượt qua cả Anh và Đức. Ấn Độ được biết đến với vai trò là một trung tâm gia công phần mềm. Từ đầu năm 1950, nước này đã thành lập Học viện Công nghệ đầu tiên, lấy mô hình từ Viện Công nghệ Massachusetts MIT, mở đường cho hàng loạt học viện tương tự ra đời. Không nhiều quốc gia có nhiều kỹ năng và tay nghề với số lượng lớn lại có khả năng nói tiếng Anh như Ấn Độ. Từ những năm 1980, các công ty Ấn Độ đã tích cực tạo lập mối quan hệ với các công ty lớn của Mỹ. Chính phủ nước này cũng hỗ trợ bằng cách kiềm chế giá dịch vụ viễn thông và điều chỉnh.
Đó, Diễn đàn Kinh tế Thế giới nhận định Ấn Độ có thể trở thành một thung lũng Silicon tiếp theo.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi cuộc khủng hoảng qua đi sẽ mang lại cơ hội để các nền kinh tế chuyển mình mạnh mẽ.
Đây là thời điểm không thể chậm hơn để Việt Nam đẩy mạnh những cải cách quan trọng.
Nguy cơ dịch bệnh vẫn còn hiện hữu và diễn biến phức tạp trên thế giới.
Do đó, xây dựng chiến lược phù hợp, chủ động thu hút các dòng vốn đầu tư có chất lượng.
Chuẩn bị các cơ sở hạ tầng giao thông, nguồn nhân lực, phương cách quản trị quốc gia mới.
Việt Nam quyết tâm thực hiện mục tiêu kép, tận dụng tốt cơ hội để phát triển kinh tế xã hội, đi liền với phòng chống dịch bệnh.
Việt Nam luôn mạnh mẽ và đứng cao hơn thách thức nhờ vào khí chất dân tộc, sự quyết tâm, đồng thuận, trên dưới một lòng.
Có thể nói, kể từ khi cải cách năm 1986 bắt đầu, chưa bao giờ Việt Nam được quốc tế chú ý đến với thái độ vị nể như hiện nay.
Vì vậy mỗi.
Cải cách sắp tới, nếu được thiết kế kỹ càng và có chiến lược bài bản, sẽ tạo ra hiệu ứng lớn.
Chúng ta đang đứng trước thời cơ và vận hội mới. Nếu tận dụng tốt, chúng ta có thể mở ra vận hội nghìn năm cho đất nước.
Thưa quý vị, tới đây thì chương trình của chúng tôi xin được dừng lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo